Cù Lao Tân Lộc nằm trên sông Hậu thuộc quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ, hiện có 3 điểm sạt lở nghiêm trọng với tổng chiều dài hơn 6,2 km.
Những năm gần đây, nơi này liên tục bị xói lở với diện tích đất bị mất mỗi năm hơn 1 hectare.
Nghiêm trọng nhất là điểm sạt lở tại đầu Cù Lao thuộc khu vực Long Châu, phường Tân Lộc với chiều dài 4 km.
Làm sạt hoàn toàn hơn 6 hectare đất của 18 hộ dân sống bằng nghề nuôi cá cha, trồng cây ăn trái và nhiều nhà cửa.
Hiện nay, tình trạng sạt lở vẫn còn diễn ra với mức độ lấn sâu vào đất liền khoảng 7 mét mỗi năm.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ yêu cầu Chi cục Thủy lợi thành phố phối hợp cùng quận Thốt Nốt.
Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam khảo sát toàn tuyến bờ của Cù Lao Tân Lộc.
Xác định khu vực sạt lở và có nguy cơ sạt lở để tìm ra nguyên nhân.
Từ đó xây dựng kế hoạch, giải pháp hạn chế sạt lở cho Cù Lao Tân Lộc.